Mâu thuẫn sau va chạm giao thông, hai nhóm thanh niên gây ra vụ hỗn chiến làm 4 người nhập viện cấp cứu.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 5 đối tượng.
Bồ Minh Trung, 20 tuổi, chú Bình Dương, Phan Long Hồ, 22 tuổi, quê An Giang, Cao Vĩnh Kỳ, 19 tuổi, quê An Giang.
Võ Minh Bằng, 18 tuổi, quê Bến Tre, cùng một đối tượng khác để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, tối ngày bảy tháng 3, Nguyễn Bình Dương điều khiển xe máy lưu thông trong khu dân cư Việt Sinh.
Phường Thuận Giao thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy do Trung và Bằng đang đi.
Trong lúc cãi nhau, Bằng dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của Dương rồi cùng Trung bỏ đi.
Sương bực tức rủ Ngô Viết Hòa, 18 tuổi, quê ở Đắk Lắc đi tìm Trung và Bằng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy Trung và Bằng đang chơi bia cùng Hồ và Kỳ thì Dương và Hòa bước vào nói chuyện.
Sau đó hai nhóm lao vào đánh nhau, làm Trung, Bằng, Hòa và Dương bị thương tích.
Trong đó, Hòa bị Kỳ dùng dao chém vào lưng phải đi cấp cứu.
Năm thanh niên gồm 9 nam và 6 nữ đang bay lắc trong một phòng thuộc quán karaoke.
Ở hẻm 1/12 Trần Phú, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị lực lượng công an bắt quả tang vào dạng sáng ngày hôm nay.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện trên bàn có một đĩa xứ màu trắng.
Bên trên còn sót lại một ít tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tất cả các thanh niên khai nhận từ đêm qua 12 tháng 3.
Nhân dịp quán karaoke này khai trương đã đến đây hát và sử dụng ma túy.
Điều tra ban đầu cho thấy các thanh niên có tuổi đời từ 19 đến 39.
Có hộ khẩu thường trú chủ yếu ở thành phố Đà Lạt và huyện Lâm Hà.
Một số khác có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Yên và tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng công an còn thu giữ một cây mã tấu được giấu tại ngăn bàn.
Thuộc quầy tiếp tân của quán karaoke này.
Tất cả các thanh niên trên cùng tăng vật có liên quan.
Đang được công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trưa nay, một vụ cháy đã xảy ra ở thôn 12, xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Sau tiếng nổ lớn, ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn cửa hàng tạp hóa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu sáng cùng ngày, trên địa bàn thôn 12 xã Thống Nhất bị mất điện.
Sau đó bà Lê Thị Mỹ Dung, chủ cửa hàng tạp hóa Mỹ Dung, đóng cửa đi khỏi quán.
Đến khoảng 11 giờ trưa cùng ngày, người dân xung quanh cửa hàng tạp hóa.
Nghe tiếng nổ lớn phát ra từ cửa hàng.
Ngay sau đó, ngọn lửa bốc cháy bao trùm toàn bộ cửa hàng.
Người dân địa phương đã ứng cứu và thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tại hiện trường chỉ còn một vài tấm tôn cũ, khung kệ bị cháy trơ trụi nằm dưới nền cửa hàng.
Toàn bộ hàng hóa và tài sản của bà Dung đã bị thiêu dụi.
Rất may thời điểm xảy ra cháy không có ai trong cửa hàng nên không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy. Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình trạng sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng. Đáng chú ý là.
Là học sinh, đã thực hiện khoảng 20 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trong đó có vụ giật điện thoại xịt hơi cay người phụ nữ gần Aeon Tân Phú.
Và kéo ngã người đi đường ở huyện Hóc Môn.
Thủ đoạn của nhóm này là chạy xe máy rão quanh trên các tuyến đường ít người qua lại.
Tìm người có tài sản để đeo bám, sau đó áp sát cướp tài sản.
Trong nhiều trường hợp, nhóm này còn sử dụng hung khí như dao, bình xịt hơi cay.
Và vật giống súng uy hiếp nạn nhân để cướp tài sản, túi xách nữ trang.
Tài sản sau khi cướp được sẽ được mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Sau thời gian theo dõi, rạng sáng ngày 9 tháng 3, trinh sát đội 3 phối hợp.
Và đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Phú đeo bám bắt giữ Tâm.
Cùng hai nghi phạm khác tại khu vực chợ Bình Điền.
Từ lời khai của Tâm, cảnh sát mở rộng điều tra bắt giữ các thành viên còn lại của băng cướp.
Theo lời khai của nhóm này, Công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Hiện đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Nhâm, 40 tuổi, ngụ thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều ngày 10 tháng 3, do đối tượng Nhâm biết chồng của một người phụ nữ 33 tuổi quê Bến Tre.
Đang chấp hành án tù giam tại nhà tạm giữ công an thị xã Bến Cát.
Nên đã đưa thông tin gian dối, hứa sẽ giúp chạy cho chồng người phụ nữ này được tại ngoại.
Khi Nhâm đang nhận số tiền 5 triệu đồng từ người phụ nữ.
Thì bị công an phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát bắt quả tang.
Làm việc với cơ quan công an, Nhâm đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đối tượng Nhâm khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định đi lừa đảo.
Cũng trong ngày 13 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện đang tạm giữ hình sự một đối tượng có hành vi tàn trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 12 tháng 3, Công an tỉnh phối hợp cùng Công an huyện Cao Lãnh.
Bắt quả tang tại số nhà 456, tổ ấp 4 xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng Nguyễn Kim Hoàng, sinh năm 1965, ngụ địa chỉ nêu trên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 32 bịch ni lông.
chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy và một chiếc cân tiểu ly.
Thu giữ toàn bộ số tan vật trên và tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã xác định được toàn bộ số bột trắng trong 32 bịch ni lông trên là ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Chính là việc người lái xe tham gia giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia và chất kích thích.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Cũng như phòng ngừa kéo giảm tai nạn giao thông do nguyên nhân từ bia rượu.
Thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương sẽ tăng cường lực lượng.
Bố trí các chốt kiểm soát nồng độ cồn trên tất cả các tuyến đường trọng điểm.
và sẽ triển khai thực hiện xuyên suốt trong năm hai nghìn hai mươi
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc ra quân.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Tại tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đồng loạt tổ chức ra quân.
Lập chốt kiểm soát nồng độ cồn trên các tuyến đường trọng điểm theo kế hoạch.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm đối với các trường hợp điều khiển xe trên đường.
Mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn. Thì chúng tôi thường xuyên triển.
tại tỉnh bình dương lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đồng loạt tổ chức ra quân
lập chốt kiểm soát nồng độ cồn theo kế hoạch tăng cường xử lý nghiêm đối với các trường hợp
điều khiển xe trên đường trọng điểm theo kế hoạch tăng cường xử lý nghiêm đối với các trường hợp
điều khiển xe trên đường trọng điểm theo kế hoạch tăng cường xử lý nghiêm đối với các trường hợp
Có mặt tại chốt kiểm soát nồng độ cồn trên đường đại lộ Bình Dương do trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 13, phòng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Tại đây, các phương tiện được hướng dẫn kiểm tra nồng độ cồn, áp dụng kinh nghiệm quốc tế.
Theo đó, người điều khiển phương tiện thực hiện theo lệnh của cảnh sát giao thông.
Tài xế chỉ cần ngồi trong xe hạ kính và thực hiện thao tác thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Nếu thiết bị đo báo không có nồng độ cồn thì tài xế điều khiển xe đi tiếp.
Cách làm này mang lại hiệu quả cao, số lượng tài xế được kiểm tra nhiều, tuy nhiên không gây ủng ứ giao thông, không làm mất nhiều thời gian của người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, các vi phạm về nồng độ cồn chủ yếu trong khoảng thời gian từ 18 h đến 23 h hàng ngày, đặc biệt là các buổi tối cuối tuần.
Bên cạnh việc chấp hành các quy định pháp luật của người dân, vẫn còn một bộ phận người điều khiển phương tiện vẫn lái xe sau khi đã uống rượu bia.
Trong một vài ngày trở lại đây, kit test COVID-19 cũng được giao bán ở mức giá thấp hơn rất nhiều so với một tuần trước.
Với đa dạng chủng loại và nguồn gốc xuất xứ, nhiều người bán ôm lượng kit test lớn phải đối mặt với tình trạng lỗ vốn bởi giá biến động theo từng ngày.
Họ cho rằng việc đổ xô đi nhập kit test về bán khiến nguồn cung dồi dào hơn.
Bên cạnh đó, lực lượng quản lý thị trường yêu cầu các nhà thuốc niêm yết giá bán kit test công khai nên đã loại bỏ được tình trạng găm hàng, thổi giá.
Bây giờ em thấy giá kit test bây giờ giảm sâu lắm. Tuần trước em mới đặt trên mạng.
90.000 que test, mức hôm nay giảm chỉ còn 60.000 một que. Việc giá kit test biến động từng ngày, một phần do nhu cầu của người dân. Để là nhà tiêu dùng thông thái.
bên cạnh đó các cơ quan chức năng cần có những biện pháp quyết liệt ngăn chặn tình trạng gặm hàng tích chữ kit test để không ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân
Các cơ quan chức năng cần có những biện pháp quyết liệt ngăn chặn tình trạng găm hàng, tích trữ kit test để không ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.